Ngày 13 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Trung tướng Nguyễn Tân Cương.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ quân sự biên phòng năm 2019 và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trung tướng Nguyễn Tân Cương nhấn mạnh, Lạng Sơn là tỉnh biên giới có vị trí chiến lược quan trọng về quốc phòng an ninh.
Do đó, hai đơn vị cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa với các lực lượng liên quan, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương trong thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Trung tướng đề nghị lực lượng vũ trang tỉnh Lạng Sơn tiếp tục duy trì nghiêm công tác phòng chống dịch.
Và tổ chức tuần tra, kiểm soát, quản lý chặt chẽ tuyến biên giới.
Kịp thời tiếp nhận và cách ly các công dân Việt Nam trở về từ Trung Quốc.
Đồng thời làm tốt công tác chăm sóc, bảo đảm an toàn trong các khu vực cách ly.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân, nâng cao ý thức phòng chống dịch.